Tuyệt đối không làm hỏng hay hy sinh di sản để phục vụ cho phát triển.
Để mất di sản dù chỉ là một phần thì cũng chính là bắn súng vào quá khứ, đánh mất đi bản sắc của dân tộc.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa Việt Nam vì sự phát triển bền vững.
Cùng dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng lãnh đạo các bộ ngành địa phương, các chuyên gia, nhà khoa học.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thủ tướng nêu rõ, di sản là báu vật mà thiên nhiên ban tặng cho đất nước ta.
Hoặc là kết tinh lao động sáng tạo mà ông cha ta từ đời này qua đời khác đã giải công tạo dựng.
Chúng ta phải quán triệt tinh thần là cái gì cũng có thể xây được, sản xuất được, sáng tác được, nhưng di sản thì không thể tạo ra được.
Do vậy, các cấp các ngành.
Cần phải có trách nhiệm lớn để giữ gìn, bảo tồn, phát huy bền vững các giá trị di sản đó.
Có sự tương thích đồng điệu giữa các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hiệp Quốc với quan điểm định hướng phát triển văn hóa.
Đặc biệt là bảo vệ, phát huy giá trị văn hóa Việt Nam.
Trong đó, chương trình nghị sự 2030 về phát triển bền vững có nội dung rất rộng lớn và cách tiếp cận đa chiều.
Và Chính phủ Việt Nam đã ban hành kế hoạch hành động toàn diện thực hiện toàn bộ 17 mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hiệp Quốc.
Trong đó, yêu cầu bảo vệ và phát huy giá trị các di sản văn hóa là một nhiệm vụ quan trọng.
Thủ tướng nhấn mạnh, di sản về bản chất là thuộc về quá khứ và dễ bị ngủ yên.
Vì vậy, phải luôn sáng tạo, năng động để di sản có giá trị trong cuộc sống của thế hệ hiện tại.
Hoặc phải giáo dục về di sản để tạo nguồn cảm hứng nuôi dưỡng lòng tự hào và tự tôn dân tộc.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ ra những hạn chế, bất cập trong công tác này như pháp luật đã có đủ.
Nhưng thực thi chưa nghiêm, công tác phối hợp của các cấp các ngành chưa tốt.
Là nhận thức xã hội về giá trị văn hóa chưa thật sâu sắc và toàn diện.
Ý thức pháp luật trong việc tôn trọng và bảo vệ di sản chưa cao.
Chưa rõ trách nhiệm trong việc bảo tồn, tu bổ, tôn tạo các di tích di sản.
Pháp luật đã có đủ nhưng thực thi chưa nghiêm.
Công tác phối hợp các cấp các ngành chưa tốt.
Mà chúng ta thấy cũng có hiện tượng lạm dụng lễ hội để lãng phí tiêu cực, phức tạp.
cái tồn tại thứ hai là chưa rõ trách nhiệm trong việc bảo tồn tu bổ tôn tạo các di tích di sản
Chưa xử lý tốt mối quan hệ giữa bảo tồn và phát triển, bảo đảm quyền lợi cho người dân nơi có di sản.
Thủ tướng yêu cầu cần rà soát, đề xuất sửa đổi, bổ sung, hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật và thủ tục hành chính về di sản.
Trong đó tập trung nghiên cứu, đánh giá những vấn đề đặt ra sau hơn 10 năm thực hiện luật di sản văn hóa.
Đẩy mạnh các hoạt động giám sát, tăng cường bảo vệ và bảo đảm an toàn cho các di.
Sản văn hóa và thiên nhiên thế giới và các di sản văn hóa phi vật thể được UNESCO ghi danh.
Nghiên cứu đề xuất việc phân cấp quản lý di sản cụ thể, xác định rõ quyền hạn và trách nhiệm, phát huy vai trò giám sát của xã hội, của cộng đồng.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất để nhân dân trực tiếp tham gia bảo vệ và phát huy giá trị di sản, vừa được trực tiếp hưởng thụ thành quả do hoạt động này mang lại.